Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 xảy ra tại Việt Nam và trên toàn thế giới kéo theo nhiều hệ lụy của đời sống kinh tế xã hội.
Và du lịch được xem là một trong những ngành chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đại dịch khi các nước hạn chế nhập cảnh, hàng loạt đường bay đóng cửa.
Tại Việt Nam, cùng với sự vào cuộc hiệu quả của các cấp chính quyền và toàn dân, dịch COVID-19 đã và đang được kiểm soát tốt.
Đây cũng chính là cơ hội để ngành du lịch dần mở cửa trở lại.
Các dịch vụ từ hàng không đến khách sạn, nhà hàng, khu vui chơi giải trí liên tục đưa ra những chương trình khuyến mãi.
Nhằm thực hiện chiến lược phục hồi nền kinh tế, du lịch ngay sau khi đại dịch.
Theo khảo sát mới đây về xu hướng du lịch nội địa từ tác động của đại dịch COVID-19 do Hội đồng Tư vấn Du lịch thực hiện đã cho thấy.
Sau giãn cách xã hội, nhu cầu du lịch biển tăng cao với 67%, kế đến là nhu cầu du lịch thiên nhiên 56.
Với các khu nghỉ dưỡng và khu du lịch sinh thái.
Lượng khách du lịch trong nước sau dịch COVID-19 tăng cao so với thời điểm trước đại dịch, đặt ra yêu cầu cần phải cơ cấu.
Lại doanh nghiệp du lịch, sản phẩm du lịch cũng như cách thức xúc tiến và quảng bá điểm đến.
Ngay khi cái việc dịch bệnh đã được kiểm soát thì số lượng khách hàng cũng đang đăng ký tăng trưởng nhiều so với các năm trước.
Đặc biệt là với tháng 7 thì số lượng khách hàng cũng đã đăng ký tăng gấp đôi so với tháng 6.
Công ty chúng tôi đã có những cái triển khai là liên hệ với các đối tác hàng không cũng như nước ngoài.
Để triển khai những cái bộ sản phẩm du lịch, chuẩn bị toàn bộ những cái hệ thống nhà hàng, khách sạn cũng như là vé máy bay.
Để phục vụ được khách hàng những cái chương trình nghỉ dưỡng tốt nhất và cũng như là có cái mức giá vé ổn định nhất.
Nhu cầu du lịch trong nước của du khách nội địa tăng mạnh được xem là dấu hiệu đáng mừng.
Trong việc hồi phục ngành du lịch.
Các đơn vị quản lý ngành du lịch đã có nhiều chính sách kích cầu, như việc chọn điểm kích cầu là những nơi hàng không Việt Nam có đường bay.
Cùng với đó là sự đồng hành của nhà nước và các doanh nghiệp như giảm giá vé tham quan, đưa ra nhiều chương trình khuyến mại, ưu đãi về các tour du lịch trong nước.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, Tổng cục Du lịch chúng tôi, đặc biệt chúng tôi đang đề xuất một cái chương trình kích cầu du lịch.
Cái chương trình này chúng tôi lấy tên là Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Tôi kêu gọi và sự tham gia của tất cả các bên.
Và cái chương trình này chúng tôi dự kiến là sẽ phát động cho đến hết năm.
Tạo dấu hiệu tích cực trong việc phục hồi du lịch Việt Nam.
Tuy nhiên, đi kèm những hệ quả tích cực thì việc cung không đủ cầu trước thực trạng lượng du khách nội địa tăng vọt trong thời gian ngắn.
Cũng đồng thời đặt ra cho du lịch Việt Nam nhiều thách thức và khó khăn cần tháo gỡ.
Thời điểm lệnh giãn cách xã hội được gỡ bỏ, thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân trở lại với những hoạt động xã hội cộng đồng, vui chơi, giải trí và du lịch.
Do nhu cầu đi du lịch tăng cao, lượng khách du lịch nội địa tăng vọt dẫn đến thực trạng quá tải, giảm chất lượng phục vụ.
Vậy đâu là giải pháp khắc phục cho tình trạng này? Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Trong bối cảnh chưa thể mở cửa du lịch quốc tế, thì phát triển du lịch trong nước được xem là giải pháp chính để từng bước vực dậy ngành du lịch lúc này.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến tình trạng cạnh tranh giữa các doanh nghiệp cung ứng dịch vụ du lịch trở nên gai gắt.
Nhiều đơn vị liên tục đưa ra các tour đại hạ giá, dẫn đến rủi ro trong cuộc cạnh tranh giá cả.
Việc các tour tuyến giá rẻ ra đời cùng với thói quen đi du lịch hiếm khi chuẩn bị trước của một bộ phận lớn người Việt.
Cũng chính là nguyên nhân gây ra tình trạng quá tải, dồn nứ tại sân bay, bến xe hay tại các điểm du lịch.
Nạn trèo kéo khách, nâng giá phòng nghỉ và các dịch vụ lại tái diễn.
Bên cạnh đó, một số lượng lớn những danh lam thắng cảnh, địa điểm du lịch nghỉ dưỡng bị ảnh hưởng tiêu cực do ý thức của một bộ phận các du khách tham quan.
Hiện tại thì chúng ta cũng thấy là có những thực trạng là khách hàng book những cái chương trình combo giá rẻ ở các công ty du lịch không uy tín.
Những phòng vé không có tên tuổi thì dẫn đến cái việc là khách hàng sẽ bị trả những cái mức phí và những cái khoản tiền sau đó là không hoàn lại được.
Cũng như là không nhận được.
Cái dịch vụ được cung cấp theo đúng chất lượng như đã cam kết.
Tôi có vào khách sạn ở Sầm Sơn thì tôi thấy số lượng năm nay rất là đông.
Nó thể hiện ngay ở khi mà bước chân vào sảnh, hầu như không có ghế để ngồi.
Đến khi mà check out khách sạn thì thậm chí số lượng mà người đứng đợi check out nó còn đông hơn rất là nhiều.
Khi vào phòng ăn của khách sạn thì tôi thấy chất lượng phục vụ của nhân viên ở phòng ăn thì kém hơn so với mọi năm.
Trước thực trạng quá tải số lượng khách du lịch nội địa, Hiệp hội Du lịch Việt Nam cùng ngành liên quan đã có những giải pháp nhằm giải quyết vấn đề trên.
Với mục tiêu mang lại cho ngành du lịch Việt Nam một môi trường phục hồi bền vững và có trách nhiệm.
Các sân bay thì có những cái dịch vụ mà khác, ví dụ như là những dịch vụ hỗ trợ cho làm thủ tục, khách thì nên là đến sân bay sớm hơn so với bình thường.
Để có thể là kịp làm thủ tục với hai thời gian.
Nó đảm bảo cho cái chuyến bay của mình.
Khi người dân đi du lịch thì cũng hãy tìm hiểu cũng như là cập nhật thông tin ở các điểm đến.
Thì đấy là một cái sự lựa chọn du lịch thông minh.
Hy vọng rằng với sự vào cuộc quyết liệt của chính phủ, đơn vị quản lý các cấp, cùng sự đồng lòng của các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ du lịch.
Ngành du lịch Việt Nam kỳ vọng sẽ giải quyết được những thực trạng còn tồn tại nhằm đạt được nhiều kết quả khả quan trong thời gian tới.